Trong những năm trở lại đây, cộng đồng doanh nghiệp FDI được coi là lực lượng không thể thiếu của nền kinh tế.
Là nguồn lực bổ sung quan trọng cho sự phát triển kinh tế xã hội đất nước.
Giúp hiện thực hóa ước mơ thịnh vượng và khát vọng phồn vinh của dân tộc Việt Nam trong những thập niên tới.
Theo số liệu của Tổng cục Đầu tư nước ngoài, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, năm 2000.
Tổng vốn đăng ký cấp mới, tăng thêm và góp vốn mua cổ phần của các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài FDI.
Là 35,46 tỷ đô la.
Trong khi đó, vốn giải ngân ghi nhận con số kỷ lục từ trước tới nay, đạt 19,1 tỷ đô la, tăng 9,1% so với cùng kỳ.
Cộng đồng doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài FDI đang được coi là những người định hình.
Nên diện mạo nền kinh tế Việt Nam trong những thập niên tới.
Họ cũng sẽ là một động lực quan trọng hiện thực hóa khát vọng phồn vinh của dân tộc Việt Nam.
Trong đó, chính phủ đóng vai trò là nhà kiến tạo phát triển.
Niềm tin và khát vọng dân tộc là điều rất quan trọng.
Nó là nhân tố tác động, thúc đẩy những tiềm năng mạnh mẽ nhất của một dân tộc, một quốc gia.
Nhưng điều hết sức quan trọng là làm sao để tạo ra khát vọng và niềm cảm hứng.
Với suy nghĩ rằng chúng ta có thể làm được nhiều hơn nữa.
Thì mới có thể kích hoạt được khối năng lượng tích cực của dân tộc.
Nhìn vào những thành công của môn bóng đá của các bạn trong thời gian qua.
Có thể thấy môn thể thao này đã giúp đất nước các bạn khơi dậy lòng tự hào.
Quy tụ cảm thức về dân tộc, khơi lên ngọn lửa đam mê.
Củng cố niềm tin và sức sáng tạo vô tận của con người.
Nhờ quả bóng tròn mà cả đất nước các bạn đã ngập tràn nụ cười.
Mọi âu lo đều tạm quên đi để hòa mình trong niềm vui chiến thắng.
Những chàng trai tràn trề sức sống ấy đã làm thức dậy tinh thần dân tộc đang sụp sôi.
Kéo người với người lại gần nhau, cho mọi người thấy rằng sự đồng lòng quyết chí.
Sẽ đưa chúng ta bước tới những bước tiếp xa hơn.
Có thể hiểu đó chính là khát vọng và niềm tin dân tộc đang được hun đúc.
Nhen nhóm trong mỗi cá nhân và điều đó sẽ giúp đất nước các bạn vươn mình.
Vị thế của Việt Nam chỉ có thể do chính người Việt Nam tạo dựng và duy trì.
Muốn như vậy, chúng ta phải có sự chuẩn bị bằng nội lực của mình.
Trong đó cộng đồng doanh nghiệp là lực lượng chủ lực của nền kinh tế.
Để nhanh chóng hướng tới sự thịnh vượng, sáng tạo, công bằng và dân chủ.
Vào năm 2035, Việt Nam cần tiếp tục đẩy mạnh cải cách, thực hiện những chuyển đổi lớn.
Trong đó nhấn mạnh đến việc hiện đại hóa kinh tế, phát triển kinh tế.
Tư nhân, từ đó truyền cảm hứng và động lực cho dân tộc hướng tới một Việt Nam phồn.